Tại Nghệ An, một đối tượng chuyên đi xe mô tô phân khối lớn thực hiện nhiều vụ cướp giật trên địa bàn đã bị công an huyện Nghi Lộc bắt thành công.
Với thủ đoạn là che kín biển số xe, luôn lưu động trên các tuyến đường và thực hiện các vụ cướp giật trong các thời điểm khác nhau.
Trong gần 2 tháng qua, Nguyễn Cảnh Phượng, 35 tuổi, trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, đã thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản với tổng giá trị tài sản gần 100 triệu đồng.
Được biết, Phượng đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản và hiện cơ quan công an đã thu giữ chiếc mô tô mà Phượng dùng để gây án và một số tăng vật có liên quan.